Vào khoảng 9 giờ 45 phút ngày hôm nay 17 tháng 11, tại khu vực thượng lưu cách phao báo hiệu hàng hải số 21.
Luồng Vũng Tàu Thị Vải khoảng 400 mét, tàu Seiyo Harmony quốc tịch Panama khi đang trên hành trình vào cảng.
Đã đâm vào xà lan VL.
Vụ va chạm khiến xà lan bị chìm giữa luồng hàng hải Vũng Tàu Thị Vải và thuyền trưởng xà lan là bà Bùi Thị Bích Vân.
Sinh năm 1965 mất tích, máy trưởng Nguyễn Bá Việt sinh năm 1965, đồng thời là chủ xà lan.
Đã được các lực lượng chức năng cứu nạn kịp thời.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu đã nhanh chóng tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả vụ tai nạn đáng tiếc trên.